Sau hơn một năm thực hiện nghị quyết số 18 khóa 12 về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và nghị quyết số 19 về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập ở tỉnh Con Tum.
Đã đem lại nhiều chuyển biến tích cực, bộ máy bớt cồng kềnh mà hiệu quả, làm việc không giảm sút.
Ia Hờ Đrai là một huyện mới được thành lập của tỉnh Con Tum được hơn 3 năm.
Bộ máy công quyền tại huyện Ia Hờ Đrai đã đáp ứng tốt chức năng nhiệm vụ của một đơn vị hành chính cấp huyện.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum đã chọn huyện là đơn vị thí điểm thực hiện nghị quyết 18, 19 của Ban Chấp hành Trung ương.
Tiến hành hợp nhất các phòng của Ủy ban Nhân dân huyện và các ban tham mưu giúp việc của huyện ủy.
Qua một thời gian vận hành và thực hiện.
Năm thì chúng tôi đánh giá là nhìn chung là cái công việc là nó đảm bảo là vẫn là thực hiện được là bình thường.
Đồng thời là giảm được biên chế, tinh gọn được cái bộ máy.
Do chúng tôi đã chuẩn bị từ đầu cho nên bây giờ hợp nhất các cái cơ quan.
Không nảy ra vấn đề dôi dư về biên chế, dôi dư về cái chức vụ trưởng phó phòng.
Mà con người là đã kiêm nhiệm, đã có sẵn đấy, không có cái dôi dư.
Trên tinh thần dân chủ công khai, đến nay tỉnh Con Tum đã thực hiện việc hợp nhất, sáp nhập.
Đã giảm được 91 đơn vị, giảm được 129 lãnh đạo, trong đó có 3 lãnh đạo trường cao đẳng trung cấp.
Lãnh đạo đơn vị là tri cục, trung tâm và tương đương thuộc sở ban ngành đơn vị cấp tỉnh.
Lãnh đạo là khoa, phòng, trực thuộc tri cục, trung tâm, trường và tương đương thuộc sở ban ngành cấp tỉnh.
Việc sáp nhập các cơ quan chuyên trách tham mưu giúp việc của cấp ủy với cơ quan chuyên môn của khối chính quyền cấp huyện.
Còn vướng mắc về biên chế là việc thực hiện kiêm nhiệm nhất thể hóa chức danh người đứng đầu.
Các cơ quan đơn vị cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Đang được tỉnh đẩy mạnh triển khai thực hiện.
Để việc triển khai thực hiện nghị quyết số 18, 19, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum.
Xác định cần có sự đoàn kết, thống nhất và quyết tâm chính trị cao và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong thực hiện cần có sự sáng tạo, đổi mới nhằm tạo ra sự đồng thuận từ tỉnh đến cơ sở.
Nhằm tinh gọn bộ máy của Đảng, chính quyền hoạt động một cách hiệu lực, hiệu quả.
Phục vụ mục tiêu xây dựng và phát triển đất nước ngày càng phát triển phồn vinh.